Quốc Việt. Lúc bị bắt, Việt đang tìm cách trốn sang Trung Quốc. Công an thị xã Hòa Thành của tỉnh Tây Ninh vừa ra quyết định tạm giữ hình sự 9 đối tượng về hành vi đánh bạc.
Khoảng 14 h ngày 9 tháng 5, Công an thị xã Hòa Thành triệt xóa tụ điểm đánh bạc bằng hình thức đá gà và lắc tài xỉu tại khu phố Long Kim, phường Long Thành Trung, thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh, bắt quả tang 17 đối tượng tham gia đánh bạc.
Tăng vật thu giữ gồm hơn 120 triệu đồng, 27 điện thoại di động, 17 xe mô tô và cùng nhiều đồ vật liên quan khác.
Tụ điểm đánh bạc hoạt động từ đầu tháng 4 năm 2020 đến nay do đối tượng Huỳnh Anh Thông và Lâm Sơn Hải cùng ngụ tại khu phố Long Kim, phường Long Thành Trung, thị xã Hòa Thành tổ chức. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin.